Trong khi đó ở khu vực vùng núi phía Bắc, các huyện vùng núi phía Tây của Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh có mức nhiệt là dưới 10 độ.
Các điểm núi cao như Mẫu Sơn và Sapa nhiệt độ đang ở ngưỡng 2 ba độ, trời rét buốt.
Trong ngày hôm nay, khắp Bắc Bộ cũng như các tỉnh Bắc miền Trung đều tiếp tục ít mây, nắng sớm, nền nhiệt sẽ tăng dần với biên độ khoảng 1 hai độ một giờ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn Bắc Bộ và các tỉnh Bắc miền Trung sẽ ở ngưỡng là 22 24 độ.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay mức ẩm thấp nhất sẽ giảm xuống dưới 50%, nhiều nơi độ ẩm còn thấp dưới 35%, khiến thời tiết cực kỳ hanh khô.
Các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ sẽ đón ngày cuối tuần trong tiết trời tạnh giáo.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Định, sau 10 giờ mây sẽ giảm dần và trời bắt đầu chuyển nắng nhẹ.
Vì vậy, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này sẽ tăng thêm từ 1 cho đến 2 độ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế sẽ là từ 23 cho đến 24 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định là 25 27 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận trời không mưa, nắng giáo.
Nền nhiệt giao động trong khoảng là 27 cho đến 29 độ.
Cũng chịu tác động của khối không khí lạnh, vì thế ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ lúc này cũng đang duy trì mức nhiệt thấp.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay cả Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn là tiết trời nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ là từ 25 cho đến 28 độ.
Còn ở Nam Bộ có mức nhiệt là từ 29 cho đến 31 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Trong khi ở các vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp sáu.
6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 3 cho đến 4 mét và biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.